Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp khó lường, vào sáng ngày hôm nay.
Công an tp Vinh phối hợp với Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông tổ chức xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Bằng kỹ thuật real time RT-PCR cho toàn thể cán bộ chiến sĩ công an thành phố Vinh.
Công tác lấy mẫu được Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông tiến hành nhanh chóng, đảm bảo nguyên tắc 5K.
Trong mọi hoạt động xét nghiệm real time RT PCR nhằm phát hiện virus SARS-CoV-2.
Công an thành phố là lực lượng nòng cốt đi đầu trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông đã tổ chức xét nghiệm virus SARS cov hai.
Bằng kỹ thuật real time RT PCR cho toàn thể cán bộ chiến sĩ công an thành phố Vinh.
Trong buổi sáng, gần 700 cán bộ chiến sĩ công an thành phố đã được lấy mẫu xét nghiệm miễn phí virus SARS-CoV-2.
Cùng với việc xét nghiệm, công an tp Vinh cũng đã sẵn sàng lo chỗ ăn nghỉ và khu cách ly cho cán bộ chiến sĩ.
Khi tăng cường các trạm chốt ở cơ sở trở về.